Đã từ lâu, thương hiệu mai vàng Nhơn An tỉnh Bình Định luôn nức tiếng trên khắp mọi miền Tổ quốc mỗi dịp Tết đến xuân về.
Trong những ngày này, hoạt động chuẩn bị hoa mai chơi Tết đang diễn ra tấp nập ở các vườn trồng mai.
Cùng với kỳ vọng sẽ có thêm một mùa mai vàng với thu nhập cao cho các chủ vườn.
Thì hàng nghìn lao động ở địa phương và các vùng lân cận đang có việc làm nhờ vụ mai Tết này.
Nhiều năm trở lại đây, xã Nhơn An, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định được xem là thủ phủ của nghề trồng mai vàng thương phẩm.
Suốt nhiều ngày qua, các chủ nhà vườn ai nấy đều tất bật sửa sang lại các chậu mai, chuẩn bị đưa ra thị trường đúng vào dịp Tết này.
Cùng với cái thời điểm như mọi năm thường kỳ thì cái giai đoạn này là giai đoạn mình vườn mai đã chuẩn bị tất cả những cái chậu.
Và những cái hình thức coi như là để đưa ra.
Một cái cây mai thương phẩm cho thị trường đúng vào cái dịp Tết Nguyên Đán âm lịch.
Bây giờ là đang chuẩn bị là canh mình coi thời tiết, rồi mình dự báo như thế nào.
Nếu nó lạnh thì mình lặt lá nó muộn hơn, mà nếu nó trời mà dự báo thời tiết mà nắng thì mình lặt nó sớm hơn, muộn hơn chút.
Đó mình chuẩn bị là kịp bông đó mình bán Tết.
Năm nay, làng mai Nhơn An được nhiều thương lái từ các tỉnh phía Nam.
Đặt mua mai lá đưa đi tp Hồ Chí Minh, Đồng Nai tiêu thụ.
Đây được xem là thị trường tiêu thụ mai lớn nhất.
Dù thời tiết năm nay mưa nắng bất thường, song nhiều nhà vườn vẫn cho rằng.
Mai năm nay vẫn hội đủ các tiêu chí trở thành một cây thương phẩm để cung ứng ra thị trường.
Còn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Hy vọng những chậu mai vàng Nhơn An sẽ tiếp tục được tiêu thụ khắp các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Và mai vàng Nhân An không chỉ góp hương sắc cho mùa xuân.
Mà còn giúp cho nhiều gia đình thêm an vui, yên ấm trong dịp Tết đến xuân về.